Năm 1978, tạp chí Nhiếp ảnh và Đời sống với tên gọi ban đầu là tạp chí Nhiếp ảnh đã ra số báo đầu tiên.
Trải qua 40 năm xây dựng và phát triển, đến đầu năm 2018 đổi tên thành tạp chí Nhiếp ảnh và Đời sống.
Với những lợi thế nhất của tạp chí trong phương pháp làm báo hiện đại.
Thế mạnh tạo hiệu ứng thị giác ngay lập tức, có tính chân thực cao của nhiếp ảnh.
Sẽ là kênh thông tin quảng bá tích cực hiệu quả trong truyền thông.
Từ ngày tạp chí Nhiếp ảnh ra số đầu tiên đến nay, 1978-2018, tạp chí đã có công sưu tầm.
Giới thiệu, ghi nhận và nêu gương những tác phẩm, tác giả nhiếp ảnh Việt Nam.
Từ buổi ban đầu nhiếp ảnh du nhập vào nước ta cho đến ngày nay.
Đặc biệt, tập hợp được nhiều tác phẩm tác giả nhiếp ảnh trong hai cuộc kháng chiến.
Chống Pháp, chống Mỹ, cũng như ảnh về công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong hòa bình.
Giới thiệu đầy đủ về các tác phẩm, tác giả được giải thưởng Hồ Chí Minh.
Và giải thưởng nhà nước, từ đó rút ra những bài học bổ ích cho nền nghệ thuật nhiếp ảnh Việt Nam.